các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời ra khỏi tòa về trại giam.
Tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột, chồng, người thân của tôi.
Tôi tan nát cả cõi lòng.
Dù sao tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi đau không thể diễn tả thành lời, bị cáo nói.
Bà Lan cũng xin tòa xem xét miễn trách nhiệm hình sự cho chồng, cháu gái.
Và giảm nhẹ hình phạt cho một số bị cáo.
Trước đó trong phần tranh tụng, đại diện.
Viện kiểm sát bảo lưu quan điểm truy tố đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Đỗ Thị Nhàn cũng như cách tính toán thiệt hại trong vụ án.
Bên cạnh đó, cơ quan tố tụng cũng đề nghị.
Hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho 22 bị cáo.
Trong đó có chồng và cháu gái của bà Lan.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan bị xét xử về ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định.
Về hoạt động cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Viện kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo mức tử hình cho ba tội danh.
Cáo trạng cáo buộc bà Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đã được SCB bơm gần 1,07 triệu tỷ đồng.
Với số dư nợ còn lại là 677 tỷ đồng.
Và đều là nợ không thể thu hồi.
Bà chủ Vạn Thịnh Pháp bị cáo buộc chiếm đoạt của SCB hơn 304.000 tỷ đồng.
Trước đó, luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà không phải chủ thể của tội tham mô tài sản.
Luật sư bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bị cáo Lan chỉ nói miệng, không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, mặc dù bà Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần.
Hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB.
Là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận, bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng.
Tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm, sở hữu, chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung lập tới tháng 6 năm 2000.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện.
Bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận.
Vận động người thân bạn bè mua cổ phần trước khi sáp nhập ba ngân hàng.
Để đạt 65.
Sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB.
Nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối nên có quyền bầu.
Miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB.
Và thời gian nào, rõ ràng cụ thể.
Ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo.
Coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được.
Mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ.
Doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định.
Bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh.
Công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật.
Bà Lan nắm quyền chi phối với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma.
Viện kiểm sát cho rằng.
Bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay.
Sử dụng để các bị cáo giải quỹ.
Che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói.
Công ty ma không liên quan bà Lan.
Là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng.
Không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện.
Cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích.
Cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm.
Thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Để khắc phục hậu quả vụ án.
Gia đình bà Trương Mỹ Lan.
Người bị viện kiểm sát buộc tội.
Gây thiệt hại 677 tỷ đồng.
Đã liên hệ với quỹ đầu tư.
Thuộc tập đoàn CK Asset Holding Limited.
Của tỷ phú.
Lý Gia Thành đề xuất giải pháp toàn diện.
Liên quan đến ngân hàng SCB.
Người bào chữa cho ông Nguyễn Cao Trí.
Đề nghị tòa xem xét bối cảnh phạm tội.
Số tiền bị cáo đã hoàn trả.
Việc khắc phục hậu quả.
Tình tiết giảm nhẹ mới.
Ghi nhận chấm dứt ba quan hệ giao dịch.
Với bà Trương Mỹ Lan.
Giảm nhẹ theo hướng miễn hình phạt cho bị cáo.
Đại diện viện kiểm sát cho rằng.
Tại tòa, bị cáo đã thành khẩn.
Khai nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng.
Của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trí đã tác động gia đình nộp khắc phục hơn 750 tỷ đồng.
Viện kiểm sát ghi nhận.
Ý thức trách nhiệm bồi thường của bị cáo và gia đình.
Cơ quan công tố.
Cũng ghi nhận tình tiết giảm nhẹ mới.
Mà luật sư trình bày là mẹ vợ.
Bố vợ của ông Trí.
Được tặng huân chương.
Viện kiểm sát cũng chấp nhận đề nghị áp dụng tỷ giá.
Đô la Mỹ tại thời điểm xét xử.
Với giá là 24.012 đồng.
Một đô la Mỹ.
Đối với số tiền bị thu giữ của bị cáo.
Trong quá trình điều tra và truy tố.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ của bị cáo.
Hơn 677 tỷ tiền mặt.
Và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị.
Hội đồng xét xử ghi nhận.
Việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến vụ án.
Để khắc phục hậu quả.
Đồng thời bị cáo cũng muốn.
Tòa ghi nhận nguyện vọng.
Chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục thiệt hại cho cháu gái là Trương Huệ Vân.
Và 300 tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết.
Trong số 13 tài sản.
Mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục.
Có tòa nhà Capitol Plain 20.
Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng.
Và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay 190 triệu đô la Mỹ.
Tại HSBC Hồng Kông.
Tại phiên tòa.
Chiều ngày 28 tháng 3.
Đại diện bốn ngân hàng nước ngoài cho rằng.
Capital Plan đang được thế chấp.
Để đảm bảo khoản vay.
Có thời điểm đáo hạn trả nợ.
Là ngày 30 tháng 4.
Và bà Lan không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử.
Đại diện ngân hàng HSBC.
Và ngân hàng OCBC Bank Singapore.
Đề nghị cho phép.
Hai ngân hàng được ưu tiên giải quyết khoản nợ.
Bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain.
Và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại.
Số tiền dư theo quy định pháp luật.
Để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư.
Ý kiến này hoàn toàn phù hợp với ý kiến của bà Lan.
Tại biên.
Bản làm việc vào chiều ngày 9 tháng 1.
Với các luật sư.
Và con gái bà Lan là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị.
Các bên liên quan tìm kiếm các đối tác.
Nhằm có được giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ.
Tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết.
Hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng.
Đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Viện kiểm sát vẫn giữ quyết định truy tố.
Không thay đổi tội danh.
Đại diện Viện Kiểm sát.
Vẫn giữ nguyên cáo buộc bị cáo.
Trương Mỹ Lan là người nắm quyền chi phối.
Gần như tuyệt đối hoạt động tại SCB.
Thông qua việc thâu tóm và sở hữu.
Chi phối hơn 91,5% cổ phần của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát.
Bị cáo Lan coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo rút tiền ra để sử dụng.
Vào mục đích cá nhân.
Đầu tư dự án.
Pháp luật quy định ngân hàng SCB.
Thành lập dưới hình thức công ty cổ phần.
Hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty.
Do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư của bà Lan cho rằng.
Hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý.
Cao nhất tại SCB.
Là chưa đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB.
Nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối.
Nên có quyền bầu.
Miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt.
Giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn.
Để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền.
Bà trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt.
Tại scb và thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể.
Ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Tại tòa, bà Trương Mỹ Lan khai nhận.
Bản thân chỉ đem tài sản đưa vào SCB.
Để cứu ngân hàng khỏi đổ vỡ.
Lúc tái cơ cấu.
Theo phương án cơ cấu.
Bà Lan dùng năm tài sản.
Gồm tòa nhà Windsor Plaza.
Các dự án 289 Trần Hưng Đạo.
Chợ vải đưa vào SCB.
Xử lý các khoản nợ phát sinh trước hợp nhất.
Là 48.759 tỷ đồng gốc và lãi.
Theo viện kiểm sát.
Việc đưa tài sản đảm bảo.
Là một phương thức thủ đoạn phạm tội của bị cáo.
Bà Lan không thiệt hại.
Bởi SCB đã cho bị cáo lấy tài sản này ra.
Bằng cách rút hoán đổi.
Mua lại bằng chính tiền giải ngân khoản vay.
Theo dự án.
Phương án số tài sản này với trị giá là 55.000 tỷ đồng.
Trong khi đó.
Số tiền SCB giải ngân.
Thông qua phương án tái cơ cấu.
Để trả cho các khoản nợ cũ.
Là 57.000 tỷ đồng.
Việc bị cáo Lan và các đồng phạm.
Lập các báo cáo trình ngân hàng nhà nước.
Phê duyệt phương án tái cơ cấu là không đầy đủ.
Bản chất các khoản nợ phải thu cú.
Là của chính bị cáo.
Bản chất các khoản vay mới là hợp thức.
Che giấu việc bà Lan không trả nợ.
Các khoản nợ cũ.
Viện kiểm sát vẫn bảo lưu.
Việc xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về tội tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng là có căn cứ.
Phù hợp pháp luật.
Bà Lan cho rằng.
Cả gia tộc đang gánh nợ.
Tự bào chữa bổ sung.
Bà Lan cho biết.
Trong phần tranh luận.
Viện kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm buộc tội cho rằng.
Bị cáo quanh co chối tội.
Đổ lỗi cho nhân viên cấp dưới.
Theo bị cáo.
Điều này chứng tỏ.
Viện kiểm sát không xem xét toàn diện.
Không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo cho rằng.
Bản thân nghiêm túc nhìn nhận vai trò.
Mức độ ảnh hưởng của mình.
Với tư cách cổ đông của SCB.
Bà nhận thức trước sai phạm của một số thành viên.
Hội đồng quản trị SCB.
Thậm chí tôi đã xin hội đồng xét xử.
Giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở SCB.
Tôi không quanh co chối tội.
Chỉ phân tích vai trò mức độ ảnh hưởng.
Của cá nhân tôi với các khoản vay tại SCB.
Bị cáo trình bày.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp mong tòa xem xét.
Thật kỹ vai trò của bà trong quá trình.
Tái cơ cấu SCB.
Việc vận động các cổ đông mua trên 65.
Cổ phần của ngân hàng để hợp nhất.
Cho mượn tài sản đảm bảo.
Các khoản vay tái cơ cấu.
Kêu gọi các chuyên gia, cổ đông nước ngoài.
Tham gia đầu tư mua cổ phần giúp SCB.
Bản chất khoản vay.
Hơn 10 năm qua ở SCB.
Theo bà Lan là để thực hiện đề án tái cơ cấu.
Đưa tài sản vào thế chấp.
Để vay tiền trả nợ cũ.
Nên tiền không ra khỏi ngân hàng.
Và những khoản vay đã ra khỏi ngân hàng.
Thì sau đó cũng quay về SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị của bà.
Và bạn bè đều đưa vào SCB.
Để làm tài sản đảm bảo.
Gia tộc chúng tôi bỗng dưng trở thành.
Gia tộc gánh nợ.
Còn bản thân tôi đối diện với mức án tử hình.
Bà Lan bày tỏ.
Bị cáo Lan cũng cho biết sẽ ghi nhớ kỹ lại.
Những người đang thiếu nợ bị cáo.
Để nhờ tòa giúp thu hồi.
Ngoài ra, bà Lan cũng xin tòa xem xét.
Trách nhiệm hình sự, đường lối xử lý.
Đối với chồng và cháu gái của bà.
Chồng tôi cho mượn tòa nhà Times Square.
Nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Xin xem xét miễn trách nhiệm hình sự.
Cho ông Chu Lập Cơ.
Trương Huệ Vân là cháu gái coi như con ruột.
Chuyên đi làm từ thiện.
Vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Xin tòa xem xét.
Miễn giảm trách nhiệm hình sự cho Huệ Vân.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày.
Luật sư bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bị cáo Lan chỉ nói miệng.
Không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng.
Bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát.
Mặc dù bà Lan không phải là thành viên.
Hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư.
Đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được.
Và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ.
Scb thành lập dưới hình thức công ty cổ phần.
Hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất.
Của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty.
Do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng.
Hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất.
Là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của scb.
Là có căn cứ.
Đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng.
Tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm.
Sở hữu, chi phối quyết định.
Với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông.
Do Tạ Chiêu Trung.
Lập tới tháng 6 năm hai nghìn.
Lời khai của Trung tại tòa thể hiện.
Bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB.
Thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB.
Đều thực hiện theo chỉ đạo.
Của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận.
Vận động người thân bạn bè mua cổ phần.
Trước khi sáp nhập ba ngân hàng.
Để đạt 65.
Sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý.
Tài sản SCB.
Nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối.
Nên có quyền bầu.
Miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt.
Giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn.
Để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp.
Các vị trí chủ chốt tại SCB.
Và thời gian nào, rõ ràng cụ thể.
Ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan.
Là chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan công tố giữ nguyên nhận định.
Bị cáo coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng.
Sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu.
Căn cứ có được.
Mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ.
Doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định.
Bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu.
Cơ quan tố tụng chứng minh.
Công ty cổ.
Phấn nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật.
Bà Lan nắm quyền chi phối.
Với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma.
Viện kiểm sát cho rằng.
Bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay.
Sử dụng để các bị cáo giải quỹ.
Che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói.
Công ty ma không liên quan bà Lan.
Là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng.
Không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện.
Cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích.
Cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Nhưng không dám chịu trách nhiệm.
Thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án ra sao?
Theo viện kiểm sát.
Một số luật sư cho rằng.
Cần trưng cầu định giá tài sản.
Trong tố tụng hình sự.
Theo viện kiểm sát.
Trong vụ án này.
Cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác.
Để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại.
Do hành vi bà Trương Mỹ Lan gây ra.
Là hơn 677 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán.
Trên hệ thống phần mềm của scb.
Lời khai các bị cáo khác.
Đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng.
Cơ quan công tố xem xét thiệt hại.
Của bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt.
Và phải chịu thiệt hại là 677 tỷ đồng.
Để xác định hậu quả thiệt hại.
Viện kiểm sát không căn cứ.
Kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án.
Mà áp dụng nhiều biện pháp.
Scb đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo.
Viện kiểm sát xem xét tổng thể.
Để đưa ra mức hình phạt đề nghị.
Viện kiểm sát đề nghị.
Hội đồng xét xử xem xét.
Có chấp nhận quan điểm trên của viện kiểm sát.
Là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng Quân.
Theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Hay áp dụng trên thiệt hại.

Đối với quan điểm không buộc.
Các bị cáo phải nộp tiền lãi.
Cơ quan công tố cho rằng.
Đây là vụ án hình sự mang tính chiếm đoạt.
Nếu theo quy trình của ngân hàng thông thường.
Là SCB huy động tiền gửi của dân.
Rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay.
Bà Trương Mỹ Lan hoàn toàn biến.
Scb thành công cụ rút tiền.
Không thanh toán lãi và phí.
Theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
Scb trở thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ.
Và phải hoàn.
Trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Do đó, buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi.
Phí có căn cứ pháp luật.
Theo viện kiểm sát.
Tiếp theo là.
Áp dụng nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Một số luật sư cho rằng.
Từ ngày 1 tháng 1.
Tới khi cơ quan điều tra giải quyết vụ án.
Hành vi của bị cáo Lan tương tự nhau.
Nhưng cơ quan tố tụng truy tố bị cáo.
Về hai tội danh khác nhau.
Điều này làm tăng nặng hình phạt cho bị cáo.
Viện kiểm sát.
Cho rằng hành vi của Lan.
Có dấu hiệu chiếm đoạt tiền của SCB.
Thông qua vi phạm quy định hoạt động của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát.
Hành vi của bà Lan thỏa mãn.
Yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng.
Sau đó luật quy định.
Tội tham mô tài sản với các đối tượng ngoài nhà nước.
Do đó, tại thời điểm này.
Hành vi của bà Lan và đồng phạm.
Cấu thành tội tham mô tài sản.
Một số luật sư nêu vụ án.
Xác định các bị cáo đồng phạm với bà Lan.
Nhưng truy tố các tội danh khác nhau.
Viện kiểm sát cho bị cáo Lan.
Và đồng phạm ở các cương vị.
Vị trí khác nhau.
Thực hiện hành vi phạm tội đồng phạm có tổ chức.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Viện kiểm sát đã phân loại dựa theo vai trò.
Tính chất hậu quả hành vi phạm tội.
Những bị cáo có chức vụ quyền hạn.
Vai trò quan trọng tại Vạn Thịnh Pháp.
Scb tiếp nhận trực tiếp.
Chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Giúp bà Lan chiếm đoạt tiền.
Bị truy tố tội tham mô tài sản.
Với bị cáo nhóm người.
Không biết mình giúp sức cho bà Lan tham ô.
Nên không phải chịu trách nhiệm chung hình phạt.
Về tội tham mô tài sản.
Khi đề xuất xem xét hình phạt.
Viện kiểm sát cho rằng.
Đã xem xét mức có lợi cho các bị cáo.